Có một hiện tượng đang diễn ra tại Thư viện tỉnh Nghệ An cần được chấn chỉnh kịp thời.
Đó là nhiều sai phạm như sử dụng tiền từ nguồn thẻ bạn đọc để mua sách bổ sung nhưng lại chi vào việc riêng.
Cho thuê kiosk kinh doanh khi chưa được sự đồng ý của cấp có thẩm quyền.
Không thành lập hội đồng giám sát dự án diệt mối tại thư viện.
Lãnh đạo đơn vị này đã sử dụng số tiền 568 triệu đồng là số tiền thanh lý trích từ nguồn thẻ bạn đọc.
Từ năm 2013 đến năm 2018 cho một cán bộ vay để chi tiêu vào việc cá nhân.
Tự ý cho thuê các kiosk kinh doanh mà chưa được sự đồng ý của tỉnh Nghệ An.
Tại gói thầu diệt mối của tòa nhà 7 tầng gần 300 triệu đồng đã có nhiều sai phạm về công tác nghiệm thu.
Quyết toán sai khối lượng, gây lãng phí, thất thoát ngân sách nhà nước với số tiền trên 16 triệu đồng.
Cái tiền cọc của bạn đọc từ năm 2013 trở về đấy mà như trong kết luận thanh tra đã nói đó là có 568 triệu của bạn đọc.
Thì cái tiền đó về nguyên tắc phải mua lại sách, chứ không thể nói là tiêu khoản ABC này được, không thể.
Bởi vì là tiền các sách cô vẫn đọc mà.
Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra và truy thu được 270 triệu đồng.
Trong tổng số 568 triệu đồng, số tiền còn lại sẽ thu hồi trong thời gian sớm nhất.
Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Nghệ An cũng chỉ đạo thư viện thu hồi toàn bộ số tiền đã quyết toán sai.
Tại gói thầu diệt mối.
Thu hồi toàn bộ số tiền đã chi sai.
Chế độ, tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân vi phạm. Mình biết sai nhưng mà mình tức là đó mình mượn tạm để mình chi cái hoạt động đó. Sau đó thì cuối năm khi mà mình giải ngân được, mình lấy được tiền của nhà nước thì mình bắt đầu bù lại cái quỹ đó. Chúng tôi cũng đã giao cho thư viện là một số cái nội dung mà ví dụ là chi sai một số cái nội dung chưa đúng quy định thì chúng tôi cũng yêu cầu thư viện là phải nghiêm.
Kiểm điểm, quy trách tổ chức họp kiểm điểm quy trách nhiệm cho từng cá nhân về cái trách nhiệm của mình và tiến hành kỷ luật theo đúng các quy định của pháp luật.
Một câu hỏi đặt ra là trước hàng loạt sai phạm của lãnh đạo Thư viện tỉnh Nghệ An diễn ra trong suốt thời gian dài.
Thế nhưng vì sao đến nay, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Nghệ An mới phát hiện xử lý?
Qua câu chuyện này, một lần nữa cho thấy việc thanh tra, giám sát hoạt động tại Thư viện tỉnh Nghệ An.
Đã bị buông lỏng, dẫn đến những hệ lụy và gây bức xúc cho cán bộ lao động tại thư viện.
Những hình thức kỷ luật thích đáng sẽ góp phần răn đe, giáo dục những tổ chức cá nhân vi phạm.